Từ tháng 3 năm 2017, tỉnh Hải Dương đã bắt đầu trao sổ bảo hiểm cho người lao động theo luật bảo hiểm xã hội.
Như vậy, người lao động có quyền tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội, từ đó bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Phần lớn người lao động khi được trao sổ bảo hiểm xã hội đã rất phấn khởi trước quy định này.
Việc được giữ sổ bảo hiểm của mình đã giúp người lao động quản lý tốt hơn việc đóng bảo hiểm của đơn vị mình đang làm việc.
Hạn chế những sai sót về thông tin mà chủ doanh nghiệp kê khai không đầy đủ cho người lao động. Sau khi nhận được cái sổ bảo hiểm lao động, bảo hiểm xã hội này ấy, thì bản thân em là cảm thấy rất là vui mừng và yên tâm khi mà làm việc trong công ty. Khi nhận được cái sổ bảo hiểm này ấy, thì là bản thân em biết được cái quá trình đóng bảo hiểm xã hội của mình là thời gian bao lâu, nội dung của sổ bảo hiểm mà các cái nội dung thông tin rồi là ngày tháng năm sinh, các cái thông tin trên sổ của mình có bị đúng hay sai. Nếu mà phát hiện sai sót thì sẽ nhanh chóng kịp thời.
Thành phố Hải Dương là nơi có nhiều công ty và người lao động tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Từ khi thực hiện đến nay, thành phố đã trao được trên 20.000 sổ cho người lao động, chiếm trên 1/3 số lao động ở thành phố. Thì rõ ràng.
Khi mình trả sổ cho người lao động thì nó sẽ bảo vệ quyền lợi cho người lao động được tốt hơn. Người lao động biết được cái mức mức đóng bảo hiểm xã hội của mình. Cũng có thể là nhiều đơn vị chúng tôi thấy rằng là được đóng được theo cũng chỉ có cái mức lương tối thiểu vùng cộng các phần trăm đào tạo nặng nhọc độc hại với các phần trăm đào tạo thôi.
Thì cái này thì người ta sẽ có những kiến nghị để làm sao để phù hợp và đặc biệt là tránh được cái việc mà chiếm dụng.
Cái việc mà thực hiện đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động của các cái chủ doanh nghiệp.
Thì cái đấy là cái thiết thực.
Trao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động tự quản lý đã góp phần giúp người lao động được bảo vệ quyền lợi tốt hơn.
Doanh nghiệp lợi nhuận hơn trong quản lý sổ, tiết kiệm chi phí.
Tuy nhiên, để công tác trả sổ cho người lao động quản lý được thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Cần sự phối hợp chặt chẽ hơn giữa bảo hiểm xã hội, doanh nghiệp và người lao động.
Tỉnh Hải Dương phấn đấu đến tháng 4 năm 2018 sẽ trao 100% sổ bảo hiểm cho người lao động tự quản lý.